Sau đợt mưa lũ vừa qua và nhiều năm trước đây, nhiều tuyến đường tại các huyện miền núi tỉnh Quảng Trị đã bị hư hỏng nặng.
Làm cho người dân cũng như các em học sinh nơi đây gặp rất nhiều khó khăn trong việc đi lại, đặc biệt là mất an toàn giao thông.
Đường sạt lở nhiều đoạn, ổ gà, ổ voi chi chít. Đây là sự xuống cấp nghiêm trọng của tuyến đường 587 trên địa bàn huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Hàng ngày có hàng nghìn người dân lưu thông trên tuyến đường này. Tuy nhiên, với sự xuống cấp như hiện nay, nguy cơ mất an toàn giao thông đối với người dân nơi đây là điều khó tránh khỏi.

đường sạt lở nhiều đoạn ổ gà ổ voi chi chít đây là sự xuống cấp như hiện nay nguy cơ mất an toàn giao thông đối với người dân nơi đây là điều khó tránh khỏi
Trong đợt mưa lũ vừa qua, trên hai tuyến quốc lộ và 5 tuyến tỉnh lộ ở Quảng Trị có hàng chục đoạn bị sạt lở đất đá, gây khó khăn trong việc đi lại của người dân ở nhiều địa phương.
Vấn đề sạt lở các tuyến đường giao thông trên địa bàn các huyện miền núi tỉnh Quảng Trị đang là nỗi lo thường trực về an toàn giao thông của người dân sống dọc theo các tuyến đường này.
Đòi hỏi các ngành chức năng ở tỉnh Quảng Trị sớm có giải pháp giúp người dân trong việc đi lại để tránh những tai nạn đáng tiếc xảy ra.